Phố được quan tâm trong tuần qua. Chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ tập trung phản ánh Thành phố Hồ Chí Minh vì biển đảo quê hương, vì tuyến đầu Tổ quốc.
Nhưng trước hết, xin kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức đáng quan tâm trong tuần qua.
Lãnh đạo Đảng và Nhà nước làm việc với Thành phố Hồ Chí Minh sau một năm thực hiện kết luận 21 của Bộ Chính trị.
Và Nghị quyết 54 của Quốc hội về thực hiện cơ chế đặc thù và thí điểm phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Với tinh thần cùng với cả nước và vì cả nước, nghị quyết là một quyết sách quốc gia đột phá, đồng bộ, kịp thời.
Phù hợp với tình hình phát triển, giúp thành phố phát huy tốt nhất các nguồn lực trong nhân dân.
Mời gọi các nhà đầu tư và người Việt Nam ở nước ngoài để phát triển thành phố nhanh hơn, bền vững hơn.
Thu ngân sách và thu hút nguồn đầu tư nước ngoài tăng cao nhất từ trước tới nay.
Quản lý đầu tư, quản lý ngân sách, quản lý xây dựng cơ bản chặt chẽ và được chủ động hơn.
thành phố hồ chí minh tổ chức kỷ niệm một trăm linh năm hình thành và phát triển nghệ thuật sân khấu cải lương một nghìn chín trăm mười tám hai nghìn mười tám
Qua một thế kỷ hình thành và phát triển, cải lương vẫn giữ nguyên bản chất và không ngừng đổi mới.
Cách tân không chỉ đơn thuần là loại hình nghệ thuật truyền thống.
Mà còn đóng vai trò như một sản phẩm văn hóa đặc thù cổ vũ cho cái chân thiện mỹ.
Góp phần giáo dục truyền thống và nhân cách con người.
Ban tổ chức đã ghi nhận và tôn vinh sự đóng góp của các tổ chức.
Các gia tộc và cá nhân có nhiều đóng góp cho nghệ thuật sân khấu cải lương trong hơn 100 năm qua.
Năm nay, linh vật đường hoa Nguyễn Huệ vào dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi là gia đình heo gồm 22 con.
Trong đó có heo bố mẹ và đàn con.
Heo bố cao 3,5 m, heo mẹ và đàn con cao từ 0,6 m đến 2,5 m.
Tất cả đều được làm bằng xốp.
Sau đó được phủ một lớp thạch cao trước khi được trang trí bên ngoài bằng những họa tiết sặc sỡ.
Đậm nét heo đất dân gian, tạo cái hồn cho biểu tượng linh vật của năm 2000.
Có hơn 180 loài hoa được sử dụng cho đường hoa Nguyễn Huệ năm nay.
Hiện tại các hạng mục đã hoàn thành hơn 70% công việc và đang gấp rút hoàn thiện đúng tiến độ thi công.
Để chống ùn tắc giao thông phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Trong năm 2019, ngành giao thông thành phố sẽ triển khai thực hiện khoảng 70 dự án giao thông đường bộ.
Trong đó có 45 dự án nâng cấp, mở rộng, làm mới đường và 23 dự án nâng cấp xây dựng cầu.
Một số công trình đáng chú ý như hầm chui Mai Chí Thọ và cầu vượt Lương Định Của, quận 2.
Nút giao 3 tầng ở giao lộ Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ, quận 7.
Đường nối đại lộ Võ Văn Kiệt đến đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Cầu vượt hai chiều tại nút giao ngã tư Bốn Xã, quận Bình Tân, v.v.
Trong số 23 cây cầu được nâng cấp, xây mới, quận 9 chiếm nhiều nhất với 6 công trình.
Quận Bình Tân có 3 công trình, huyện Nhà Bè có 3 công trình.
Công an quận Thủ Đức phối hợp cùng các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra nhanh hàng loạt tài xế điều khiển xe container.
Qua đó phát hiện nhiều trường hợp dương tính với ma túy.
Kiểm tra nhanh nước tiểu cho thấy có 7 tài xế dương tính với ma túy như heroin và ma túy đá.
Đặc biệt có trường hợp cả tài và phụ xe đều dương tính với ma túy.
Lực lượng chức năng còn phát hiện một trường hợp tài xế sử dụng giấy phép lái xe giả.
Hiện công an thành phố đang phối hợp với các ngành chức năng tăng cường kiểm tra hàng loạt xe tải hạng nặng.
Container gây mất an toàn, tiến hành test nhanh ma túy đối với các lái xe nhằm góp phần bảo đảm an toàn giao thông.
Tinh thần cho biển đảo, biên giới quê hương, tuyến đầu của Tổ quốc.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh còn phát động phong trào xây dựng quỹ.
Vì Trường Sa thân yêu, vì tuyến đầu Tổ quốc với những tình cảm thân thương và lòng biết ơn sâu sắc.
Ngoài tinh thần và vật chất để động viên bộ đội, trung bình mỗi năm, thành phố còn tổ chức ít nhất hai chuyến công tác.
Đến với Trường Sa và nhiều chuyến công tác, thăm và tặng quà để động viên tinh thần cán bộ, chiến sĩ và nhân dân.
Ở các vùng biên giới, hải đảo đang ngày đêm bám biển, giữ vững non sông bờ cõi, biển trời thiêng liêng của Tổ quốc.
Là một thành phố năng động, nghĩa tình, kết nối yêu thương và luôn chia sẻ với những khó khăn chung của người dân cả nước.
Trong đó, đối với chủ quyền biên giới, hải đảo của Tổ quốc, từ nhiều năm nay, ngoài đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Thông tin đối ngoại làm cho bạn bè và dư luận quốc tế hiểu rõ lập trường chính nghĩa của Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh còn tổ chức nhiều cuộc hội thảo, triển lãm.
Dựa trên những cơ sở pháp lý, chứng cứ lịch sử và thực tiễn để khẳng định chủ quyền của Việt Nam.
Đối với hai quần đảo Trường Sa, Hoàng Sa, cũng như những chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước ta về vấn đề Biển Đông.
Chủ quyền biển đảo là chủ quyền bất khả xâm phạm của đất nước mình.
Chúng tôi là những người đã có hy sinh xương máu cho đất nước.
Chủ quyền bản đảo của Việt Nam đã được xác lập.
Thì chúng ta phải cương quyết giữ gìn và không thể để mất một tấc đất của đất nước mình, của quê hương mình.
Cùng với các hoạt động.
Nghiên cứu, triển lãm, quảng bá các tác phẩm văn học nghệ thuật để khẳng định chủ quyền biên giới, hải đảo của Tổ quốc.
Hàng năm, thành phố còn tổ chức các chương trình giao lưu nghệ thuật hướng về biển đảo.
Kêu gọi các ngành, các cấp, các tổ chức chính trị xã hội, các doanh nghiệp, các nhân sĩ trí thức.
Và các tầng lớp nhân dân ủng hộ quỹ vì biển đảo quê hương, vì tuyến đầu Tổ quốc.
Cuộc vận động hết sức ý nghĩa, chúng ta để chăm lo cho cán bộ chiến sĩ góp sức thêm cùng với thành phố Hồ Chí Minh.
Trong việc mà hỗ trợ cho các chiến sĩ giữ vững biên cương của Tổ quốc.
Với nhiều cách làm sáng tạo, hiệu quả, từ năm 2009 đến nay, Quỹ vì biển đảo quê hương.
Vì tuyến đầu Tổ quốc của thành phố đã chi trên 200 tỷ đồng để chăm lo, động viên cán bộ, chiến sĩ.
Nhân dân huyện đảo Trường Sa, nhà giàn DK1 và các tỉnh vùng biên giới Tây Bắc, v.v.
Thông qua cái kênh truyền hình cũng xin.
Bày tỏ sự tri ân, cảm ơn cán bộ nhân dân đã tích cực hưởng ứng cái cuộc vận động.
Vì biển đảo quê hương, vì tuyến đầu Tổ quốc của Mặt trận Tổ quốc trong nhiều năm qua.
Và hy vọng những thông qua chương trình này thì cũng sẽ Mặt trận Tổ quốc cũng sẽ đem đến.
Cho cán bộ, chiến sĩ và nhân dân ở các điểm đảo biên giới.
Để làm sao đó chúng ta cùng góp sức bảo vệ.
Vùng trời, vùng biển của Tổ quốc chúng ta.
Kế thừa và phát huy những thành quả đạt được.
Trong năm 2018, chương trình nghệ thuật để gây quỹ.
Vì biển đảo quê hương, vì tuyến đầu Tổ quốc.
Do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố.
Phối hợp Đài Truyền hình thành phố tổ chức.
Đã tiếp nhận được gần 50 tỷ đồng của các cơ quan, đơn vị, tổ chức cá nhân ủng hộ quỹ.
Bản thân tôi thì cũng đã đi thăm biển đảo.
Và nhiều vị khác cũng đã đi rồi.
Và càng đi thì càng thấy xúc động và cảm thấy yêu mến quê hương của mình hơn.
Muốn góp phần để mà bảo vệ mảnh đất của cha ông của chúng ta để lại.
Ở hậu phương vẫn nghĩ tới những người tiền tuyến.
Và sẵn sàng góp phần của mình trong cái sự nghiệp chung.
Đây là một sự nghiệp chung của cả nước, không của riêng ai.
Không những hưởng ứng tốt cuộc vận động xây dựng quỹ.
Vì biển đảo quê hương, vì tuyến đầu Tổ quốc.
Thành phố còn đi đầu trong các cuộc vận động.
Góp đá xây Trường Sa.
Xuân biên giới, mái ấm biên cương.
Đã thu hút được nhiều tổ chức và cá nhân tham gia.
Không chỉ có những đóng góp về vật chất mà còn cả về tinh thần.
Những lá thư, những bài hát, bài thơ, những cuốn sách lần lượt gửi tới đảo xa.
Là nguồn động viên tinh thần giúp các anh vững vàng nơi đầu sống.
Giúp Trường Sa thêm gần hơn với đất liền.
Tôi là một Việt kiều sống ở tại Hoa Kỳ.
Thì tình cảm đối với quê hương thì như bao người, như người con xa xứ.
Thì chúng tôi luôn luôn.
Đau đáu và dành tất cả những tình cảm mình về với quê hương.
Và đặc biệt là đối với anh em chiến sĩ ở ngoài biển đảo.
Để cho chúng tôi, những người sống xa xứ và trở về quê hương đầu tư.
Cũng thấy yên tâm.
Bởi vì ngoài kia là có tất cả những anh em chiến sĩ luôn luôn bảo vệ quê hương của mình.
Để động viên cán bộ chiến sĩ đang công tác ngoài đảo xa.
Hàng năm, lãnh đạo thành phố tổ chức các đoàn đại biểu.
Gồm giới trí thức, tôn giáo, dân tộc, báo chí và nghệ sĩ đi thăm.
Tặng quà cho bộ đội và nhân dân huyện đảo Trường Sa.
Và nhà giàn DK1.
Tháng 8 2018 vừa rồi thì Hưng cũng rất là vui và rất là vinh dự.
Khi được thành phố cử đi phục vụ các chiến sĩ tại vùng biển phía Nam của Tổ quốc.
Và trong cái chuyến đi đấy thì Hưng cũng đã có cảm hứng để sáng tác ra một bài hát.
Với cái tên gọi là Đảo là nhà, biển là quê hương.
Thêm một lần tôi lại đến đây.
Đến với biển khơi.
Đến với tình yêu.
Chiều biển vàng.
Nắng gió đào xa.
Vang khúc tình ca.
Lướt sóng ngân nga ta về với quê nhà.
Trường Sa ấm áp tình người, quần đảo thiêng liêng ấy mỗi lần nhắc đến.
Lại xúc động đến nghẹn ngào trong mỗi trái tim người dân thành phố.
Chị Nguyễn Thị Tranh, Phó Giám đốc Sài Gòn Co-op.
Tuy là lần đầu tiên đến với Trường Sa, nhưng đã để lại cho chị những tình cảm sâu sắc.
Khi tôi đến đảo Song Tử Tây thì các bạn tặng cho tôi một trái đu đủ.
Tôi đặt cho nó là cái trái đu đủ Trường Sa bởi vì nó to và nó đẹp lắm.
Và thật sự thì tôi tự nhiên cái xuất khẩu thành thơ, chưa bao giờ từ nhỏ tới lớn trong cuộc đời chưa làm thơ bao giờ.
Và tôi đã viết bài thơ này để tặng cho các bạn ở đó.
Tuổi con vào quân ngũ.
20 tròn.
Con trở thành chiến sĩ Trường Sa.
Giây phút chia tay tiễn cô về thành phố.
Không có gì tặng cô ngoài trái đu đủ Trường Sa.
Tụi con trồng trong bão táp phong ba.
Nắng gió Trường Sa, mồ hôi con đổ.
Để cây mọc giữa trời cho trái đu đủ Trường Sa.
Cầm trái đu đủ trên tay, tim tôi đau thắt.
Nước mắt tôi rơi trên đu đủ Trường Sa.
Con ơi, đu đủ Trường Sa xin con nhận lại.
Cải thiện bữa ăn.
Còn thiếu chất.
Những ngày qua.
Cô không nhận tụi con buồn lắm.
Đu đủ không ngon nhưng ngọt lịm tình con.
Mai cô về thành phố cho con nhắn gửi.
Với đồng bào và anh em trong đó.
Rằng chiến sĩ Trường Sa một dạ trung kiên.
Yêu Tổ quốc và sẵn sàng hy sinh gian khổ.
Hãy yên lòng.
Tin chiến sĩ Trường Sa.
Để bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân thành phố.
Đối với cán bộ chiến sĩ hải quân.
Bộ đội biên phòng, cảnh sát biển.
Kiểm ngư đang ngày đêm bảo vệ.
Vì sự bình yên cho nhân dân.
Vào dịp thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.

Tháng 12, thành phố còn tổ chức mời các đoàn đại biểu.
Về thăm thành phố.
Tham quan các di tích lịch sử.
Giao lưu với học sinh.
Sinh viên các trường đại học.
Cao đẳng, v v.
Chúng tôi rất tự hào là khi được đại diện cho lớp trẻ.
Và đại diện cho những người tiêu biểu giữ biển.
Về tham quan tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và thay mặt cho các lực lượng tham quan.
Và lực lượng Trường Sa về đây.
Chúng tôi chân thành cảm ơn.
Sự đón tiếp nhiệt tình.
Và trọng thị của Đảng bộ nhân dân thành phố.
Rất cảm ơn Đảng bộ, chính quyền.
Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có chương trình này.
Để tạo hơn sự gần gũi giữa đất liền.
Và biển đảo.
Tuổi trẻ thành phố cũng đã hướng về biển đảo.
Với nhiều hoạt động thiết thực.
Như hành trình tuổi trẻ vì biển đảo quê hương.
Vì tuyến đầu.

Hành trình theo dấu tích đường Hồ Chí Minh trên biển.
Học kỳ trên biển.
Xuân biên giới.
Tết hải đảo.
Nốt nhạc biên cương.
Và ngày hội mùa xuân biển đảo.
Khi Tổ quốc gọi tên mình, v.v.
Nhằm kết nối tình cảm giữa đất liền với biển đảo.
Sẻ chia hương xuân.
Gửi hơi ấm từ đất liền.
Đến các chiến sĩ nơi đảo xa.
Cùng với các chuyến công tác giao lưu.
Của tuổi trẻ thành phố đến với đảo xa.
Chúng tôi cũng đã có phối hợp.
Với Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Tổ chức chuyến hành trình tuổi trẻ quận 2.
Về biển đảo quê hương.
Tại đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận.
Và thông qua chương trình đó.
Thì các bạn được tận mắt.
Rồi tổ chức những hoạt động tuyên truyền.
Rồi tặng cờ Tổ quốc.
Rồi chăm lo cho các ngư dân có hoàn cảnh khó khăn.
Rồi chúng tôi cũng có tổ chức các sân chơi.
Cho các em thiếu nhi là con em của ngư dân trên biển đảo.
Đồng thời là chúng tôi cũng có tặng quà.
Cho bà con nhân dân khó khăn vừa rồi.
Đã trải qua cái đợt cơn bão số 9.
Em cảm thấy càng yêu thêm và càng tự hào thêm.
Vì đã có các anh luôn vững tay súng.
Và luôn bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Một phần máu thịt của Tổ quốc.
Những tấm lòng của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố.
Đã góp phần giảm bớt phần nào những khó khăn.
Thiếu thốn về vật chất và tinh thần.
Của những người lính đang công tác nơi biên cương hải đảo.
Các cái chương trình Vì Trường Sa thân yêu.
Vì biển đảo của quê hương.
Đã lan tỏa trong cả nước.
Và đến ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã xứng đáng được những cái danh hiệu.
Mà cả nước luôn ngưỡng mộ.
Và xứng đáng là thành phố vì cả nước, cùng cả nước.
Trước thềm năm mới, khi mỗi độ Tết đến xuân về.
Người dân thành phố cũng xin gửi đến các anh.
Những người chiến sĩ biên cương, chân cứng đá mềm.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng và quân đội giao phó.
Chúng tôi luôn sát cánh cùng với các anh.
Khi Tổ quốc gọi tên mình.
Và biển đảo quê hương và tuyến đầu Tổ quốc.
Luôn trong trái tim những người dân thành phố.
Gần lắm Trường Sa ơi, còn mãi những ân tình.

Kính thưa quý vị, sáng mãi phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Đi dân nhớ ở dân thương, Đại tá Nguyễn Hải Triều.
Nguyên Chính ủy căn cứ 696, chủ nhiệm chính trị vùng 2 Hải quân.
Trưởng đại diện Cục Chính trị Hải quân phía Nam.
Đã từng là chiến sĩ Lữ đoàn tàu không số 125, Lữ đoàn 126 đặc công hải quân.
Tham gia chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử giải phóng Sài Gòn.
ngày ba mươi tháng bốn một nghìn chín trăm bảy mươi
Hiện nay trên cương vị mới là Chủ tịch Hội Cựu chiến binh.
Phường Thạnh Mỹ Lợi, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Ông đã đưa tình yêu biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Lan tỏa trong học sinh và cộng đồng dân cư.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là một cựu chiến binh đã từng tham gia nhiều trận đánh nổi tiếng của Lữ đoàn đặc công 126.
Và lữ tàu không số 125 của lực lượng hải quân trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cũng như trong công cuộc bảo vệ Tổ quốc của dân tộc.
Đại tá Nguyễn Hải Triều đã lập được nhiều thành tích xuất sắc.
Góp phần tô thắm truyền thống của quân đội nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Hải Triều, Chủ tịch Hội Cựu chiến binh phường Thạnh Mỹ Lợi.
Là một người có công trong công cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Đồng thời sau khi về hưu, chú đã đảm nhận công việc là Chủ tịch Hội Cựu chiến binh phường Thạnh Mỹ Lợi.
Và cũng đã phối hợp với đoàn thanh niên trong rất nhiều hoạt động.
Rồi chú còn phối hợp với đoàn thanh niên để tổ chức các cái chuyến đi thăm căn cứ về hải quân.
Rồi bên cạnh đó chú còn phối hợp với đoàn thanh niên là cho ra mắt cái cẩm nang tuyên truyền biển đảo.
Phường Thạnh Mỹ Lợi là một địa bàn dân cư mới, rất nhiều các hộ dân từ nơi khác đến.
Trong đó, phiên hội cựu chiến binh từng là bộ đội các lực lượng hải quân, phòng không không quân cũng khá đông.
Tuy vậy, để khơi dậy tinh thần yêu nước và lòng tự hào dân tộc, đặc biệt là tình yêu biển đảo của Tổ quốc trong tình hình mới.
Cựu chiến binh Nguyễn Hải Triều đã biên soạn nhiều bài giảng phù hợp với từng đối tượng để tuyên truyền.
Trong nhân dân về Biển Đông, biển đảo Việt Nam và một số vấn đề đặt ra trong đấu tranh và bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc hiện nay.
Để nhân dân hiểu biết đầy đủ về biển đảo Việt Nam và chủ quyền của Việt Nam trên Biển Đông, khơi dậy tinh thần yêu nước và truyền lửa cách mạng cho thế hệ trẻ.
Đồng chí Nguyễn Hải Triều nguyên là một cán bộ hải quân cao cấp và khi nghỉ hưu về địa phương thì đồng chí đã đem cái ngọn lửa.
Từ cái tình cảm, từ cái hiểu biết về cuộc sống và sự hy sinh của các chiến sĩ ở ngoài đảo về với địa phương, đồng thời là đồng chí kết hợp rất tốt.
Với các trường, đặc biệt là trường Trung học cơ sở Nguyễn Thị Định trong việc tuyên truyền giáo dục cho các em nhân những cái dịp kỷ niệm truyền thống.
Đặc biệt là trong dịp tháng 12 hướng về ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trong các bài giảng và nói chuyện với nhân dân, ngoài đưa ra các lập luận và các chứng cứ pháp lý để khẳng định chủ quyền Trường Sa và Hoàng Sa là của Việt Nam.
Ông còn kể lại những câu chuyện cảm động về sự hy sinh anh dũng của các thế hệ bộ đội hải quân để giành lại từng tấc đất.
Và các vùng đảo nhỏ của Tổ quốc.
Dạ là sau khi nghe bài giảng của chú Nguyễn Hải Triều, cựu chiến binh Thường Thành Vĩ Lợi, thì em nhận thấy được là nước ta có một vùng biển đảo rất là rộng lớn.
Và tuyệt đẹp với nhiều tài nguyên thiên nhiên. Chúng ta cần phải biết bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ.
Nếu được một lần, em sẽ muốn ra ngoài thăm và sống cùng với các anh hải quân để cùng trải nghiệm cuộc sống đó và mốt sẽ trở thành một người và bảo vệ, cầm súng và bảo vệ biển đảo quê hương của chúng mình.
Với cương vị là Chủ tịch Hội Cựu chiến binh phường.
Ông đã không ngừng học tập và làm theo tấm gương đạo đức, phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh, gắn với thực hiện nhiệm vụ chính trị của hội.
Và Nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, khóa 12 về một số vấn đề cấp bách trong công tác xây dựng Đảng.
Nói đi đôi với làm, gương mẫu trong cuộc sống, tích cực chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho hội viên.
Chúng tôi làm thì vừa kết hợp với nhà trường để làm công tác tuyên truyền.
Và trong cái dịp hè đấy thì như thế là các tổ chức cho các cháu.
Sinh hoạt hè thì chúng tôi có cái tuyên truyền về biển đảo.
Rồi tuyên truyền về truyền thống, tuyên truyền về bộ đội hải quân.
Để cho như thế là các cháu thêm hiểu biết, để các cháu thêm yêu biển, yêu đảo và yêu Tổ quốc.
Với tình yêu của mình, Đại tá Nguyễn Hải Triều đã đưa tình yêu biển đảo của Tổ quốc đến với các trường học.
Các khu dân cư và các tổ chức chính trị xã hội của quận 2 và phường Thạnh Mỹ Lợi.
Để tình yêu Tổ quốc và biển đảo quê hương càng nồng nàn, sâu sắc hơn. Thưa quý vị và các bạn, những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình Nhân dân. Quý vị và các bạn có những chia sẻ với chương trình hoặc có những vấn đề cần được phản ánh, hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư tbhcmhomnay.